Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong chiều tối nay đến sáng mai.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Kết hợp với hội tụ gió lên đến mực một năm trăm linh.
Tại các tỉnh ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Vẫn tiếp tục xảy ra những cơn mưa rào rải rác.
Sau đó từ trưa chiều mai.
Thì mưa sẽ có xuống giảm.
Từ đêm ngày 22.
Mưa có khả năng tăng trở lại trên khu vực.
Nhiệt độ trong cả 3 ngày tới vẫn ổn định.
Khi đạt mức cao nhất là 27 ba mươi độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mưa rào rải rác.
Từ tối nay đến sáng mai.
Sau đó mưa sẽ giảm dần.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là từ 27 đến 30 độ.
Riêng một số nơi thuộc Tây Bắc có nơi cao hơn.
Sau đó tăng nhẹ 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa.
Trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới sẽ có mưa rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Ở phần phía bắc khu vực.
Và có mưa to đến rất to ở phần phía nam.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất và ngập úng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét.
Và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất là 27 ba mươi độ.
Có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong vòng 3 ngày tới có mưa vừa mưa to.
có nơi mưa rất to.
Quý vị đề phòng xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Nhiệt độ ban trưa ở ngưỡng là 28 đến 31 độ.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên.
Khu vực này cũng có mưa vừa mưa to.
có nơi mưa rất to.
Tổng lượng mưa từ nay đến ngày 21 tháng 11.
Có thể đạt từ 60 đến 120 mm.
Có nơi cao hơn.
Cần đề phòng lũ quét, xa lở đất và ngập úng.
Từ ngày 22, mưa sẽ có xuống giảm hơn về diện.
Nhiệt độ ban trưa tại khu vực.
Sẽ phổ biến ở mức là 26 hai mươi chín độ.
Nam Bộ sẽ có mưa vừa mưa to.
có nơi mưa rất to.
Từ nay đến ngày 22 tháng 11.
Quý vị đề phòng ngập úng.
Tại khu vực trũng thấp.
nhiệt độ cao nhất ổn định từ hai mươi tám ba mươi một độ